Nhằm tăng cường hơn nữa việc truy vết trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Công an tp Hcm vừa đưa vào hoạt động phần mềm quản lý di biến động của người dân ra vào vùng dịch.
Thông qua mã QR kết hợp với dữ liệu dân cư, cơ quan chức năng sẽ dễ dàng nắm bắt được các di biến động của người dân khi lưu thông.
Chỉ mất từ 3 đến 5 phút thực hiện các công đoạn quét mã QR rồi điền các thông tin cá nhân, nơi ở.
Điểm đi điểm đến và biển kiểm soát của phương tiện mình điều khiển.
Anh Lê Hồng Sơn đã hoàn thành nghĩa vụ khai báo thông tin dân cư, di biến động và y tế của mình. Thuận tiện cho mình là đi trong ngày thì mình chỉ cần khai báo một lần. Thì so với khai báo trên mã QR của điện thoại thì nó thuận tiện hơn khai báo trên giấy, nó an toàn hơn. Giúp ích cho mình vừa hợp tác với cơ quan chức năng nữa cho nó an toàn. Với lại mình khai báo một lần như thế này là mình đi qua các trạm khác thì nó nhanh hơn.
Không chỉ có ưu điểm giúp cơ quan chức năng cập nhật được thông tin về dân cư và quản lý di biến động của người đi từ vùng dịch.
Mà đối với người dân, việc khai báo này chỉ thực hiện một lần.
Nếu tiếp tục di chuyển trong ngày thì tại các chốt kiểm soát khác sẽ không phải khai báo nữa.
Thay vào đó, chỉ cần cung cấp mã QR trên điện thoại thông minh cho lực lượng chức năng là có thể qua chốt.
Trước thì phải khai báo nhiều lần, đi cũng hơi cực, nhiều khi mình cũng vội rồi vô chỗ siêu thị hay là các đơn vị ngân hàng đó phải khai báo lại, nó cũng rất là lâu phiền.
Lần này thì mình chỉ khai báo một lần thôi, mình tiết kiệm được nhiều thời gian.
Cái app này nó tiến bộ hơn rất là nhiều, cho nên cái việc cập nhật thông tin cũng dễ.
Kê khai cái mã QR để phục vụ cái công tác di biến động thì có trình tự có 5 bước.
Bước thứ nhất, người dân có thể tự kê khai trên mạng và kê khai tại các chốt trạm, 12 chốt trạm.
Bước thứ hai là điền các thông tin. Bước thứ ba là xác nhận cái mã đã có sẵn.
Bước thứ tư là gửi thông tin. Bước thứ năm là chụp lại màn hình để cho lực lượng tại các chốt trạm.
Hai chốt trạm này kiểm soát và giải quyết cho đi qua.
Và một số trường hợp không có các điện thoại và các thiết bị thông minh thì có thể khai qua tờ khai y tế.
Thông qua ứng dụng này, thông tin di biến động của công dân.
Được Cục Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội tập hợp hàng ngày và chuyển các địa phương.
Theo từng bước sàng lọc, những công dân khai báo sẽ được cập nhật vào hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Ưu điểm này sẽ giúp dữ liệu dân cư quốc gia dần đầy đủ hơn.
Song song đó, nếu có ca dương tính Covid-19, cơ quan chức năng ngay lập tức khoanh vùng F0 và các F1, F2 nhằm kịp thời ngăn chặn dịch lây lan.